Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã phát đi công điện khẩn yêu cầu các cơ quan chức năng và các địa phương hỗ trợ tìm kiếm máy bay Casa 212 số hiệu 89.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương Cẩm Phả, Vân Đồn, Cô Tô, Hạ Long, Quảng Yên, Đầm Hà, Hải Hà, Móng Cái.
Khẩn trương thông báo cho các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên vùng biển, tăng cường quan sát, phát hiện và làm công tác tìm kiếm cứu nạn, đồng thời hỗ trợ các lực lượng chức năng trong công tác tìm kiếm cứu nạn.
Thông tin từ Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, lực lượng tham gia tìm kiếm máy bay Casa 212 số hiệu 8983 mất tích là 1.564 người, trong đó có 764 cán bộ chiến sĩ của các quân khu, quân chủng và 800 ngư dân.
Trước đó, trên máy bay Casa 212 có 9 đồng chí.
Do Đại tá Lê Kiêm Toàn, Lữ đoàn trưởng Lữ đoàn 918 lái chính, đang trên đường đến nơi phát hiện vật nghi vấn là áo phao của phi công Trần Quang Khải, người mất tích trên máy bay Su-30 ngày 14 tháng 6 thì bị gặp nạn.
Danh sách 9 người trên máy bay gồm: 1. Đại tá Lê Kiêm Toàn, Lữ đoàn trưởng Lữ đoàn 918, Tam Hưng, Thanh Oai, Hà Nội. 2.
Thượng tá Nguyễn Đức Hảo, phi đội trưởng Lữ đoàn 918, Sơn Đà, Ba Vì, Hà Nội.
ba thiều tá nguyễn văn chính chính trị nguyễn văn chính
Trị viên phi đội, phi công cấp 3, Lữ đoàn 918, Mỹ Hà, Bình Lục, Hà Nam.
Thiếu tá Nguyễn Ngọc Chu, phi công kiêm dẫn đường Lữ đoàn 918, Thanh Hồng, Thanh Hà, Hải Dương.
Đại úy Lê Văn Đình, nhân viên tuần thám trên không, Lữ đoàn 918, Hoành Bồ, Hạ Long, Quảng Ninh.
Thượng úy Đỗ Văn Mạnh, Phó đại đội trưởng kỹ thuật hàng không E918 Bồ Sao, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Trung úy Lê Đức Lam, cơ giới trên không, Lữ đoàn 918, Vân Hội, Ninh Giang, Hải Dương.
8. Trung úy Nguyễn Văn Thái, nhân viên tuần thám trên không Lữ đoàn 918, Quỳnh Giang, Quỳnh Lưu, Nghệ An. 9.
Trung úy Nguyễn Bá Thế, nhân viên tuần thám trên không, Lữ đoàn 918, Quỳnh Thọ, Quỳnh Phụ, Thái Bình.